Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tại Lào Cai có 6.579 thí sinh đăng ký dự thi.
Tại 15 điểm thi của 9 huyện thành phố trên địa bàn.
Trong đó số thí sinh đăng ký dự thi chỉ xét tốt nghiệp là 3.073 em.
Mặc dù tại Lào Cai sáng nay xuất hiện tình trạng mưa khá to.
Tuy nhiên, hầu hết các thí sinh đều có mặt đúng giờ để tham gia kỳ thi.
Các lực lượng chức năng cũng bố trí phân luồng điều tiết giao thông.
Tránh ủn tắc và tham gia hướng dẫn, hỗ trợ cho các thí sinh.
Những thí sinh ở vùng sâu vùng xa được Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai bố trí giáo viên.
Đưa đi và hỗ trợ chỗ ở trong suốt kỳ thi.
Theo đánh giá của Sở Giáo dục và Đào tạo Lào Cai.
Môn thi đầu tiên của kỳ thi năm nay diễn ra đúng quy trình, đảm bảo nghiêm túc, khách quan và an toàn.